Ủy ban nhân dân huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam đã yêu cầu nhà máy thủy điện Đắc Mi 4 khẩn cấp dừng xả lũ hoàn toàn để giải cứu 15 người bị mắc kẹt khi đang đi làm rẫy.
5 ngày qua, 15 phụ nữ ở thôn Lao Đu, xã Phước Xuân, huyện Phước Sơn đi làm rẫy bên kia sông Đắc Mi đã bị mắc kẹt trong rừng do mưa to và thủy điện Đắc Mi 4 xả lũ.
2 ngày nay họ phải nhịn đói vì thức ăn mang theo đã hết, mất liên lạc và bị cô lập hoàn toàn.
Nhận được tin báo của các gia đình, chính quyền huyện Phước Sơn đã khẩn trương yêu cầu thủy điện Đắc Mi 4 ngưng xả lũ, đồng thời huy động lực lượng công an, quân sự sử dụng phương tiện vượt sông tìm kiếm người gặp nạn.
Phải mất 2 tiếng tìm kiếm, các lực lượng chức năng mới giải cứu thành công và đưa 15 phụ nữ trở về nhà an toàn.